Ngày 27 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm thực hiện các chương trình tín dụng ưu đãi giai đoạn từ 2002 đến 2000.
Trong 15 năm qua, chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội Quảng Nam đã không ngừng mở rộng mạng lưới, tạo điều kiện thuận lợi để người nghèo tiếp cận nguồn vốn vay ưu đãi, vươn lên thoát nghèo và làm giàu bằng những mô hình kinh tế đạt hiệu quả cao.
Từ hai chương trình tín dụng ban đầu là cho vay hộ nghèo và giải quyết việc làm lúc nhận bàn giao với dư nợ 203 tỷ đồng, đến nay chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Quảng Nam đang triển khai 17 chương trình tín dụng với tổng dư nợ đạt trên 3.800 tỷ đồng.
Tốc độ tăng trưởng dư nợ bình quân hàng năm gần 23%, hiện có gần hơn 140.000 hộ nghèo và đối tượng chính sách khác còn dư nợ, chiếm 35% tổng số hộ trên địa bàn tỉnh.
Trong 15 năm qua, chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội Quảng Nam luôn bám sát các chương trình phát triển kinh tế xã hội địa phương. Theo đó, đã tiến hành giải ngân 9.300 tỷ đồng với gần 630.000 lượt hộ nghèo và các đối tượng chính sách khác được vay vốn.
Trong đó có 450.000 lượt hộ nghèo, cận nghèo và hơn 117.000 lượt sinh viên nghèo khó khăn được vay vốn để học tập, góp phần cùng địa phương giảm tỷ lệ hộ nghèo bình quân hàng năm từ 2,5% đến 3%.